Nhưng ngày nay, món ăn này được khá nhiều người ưa thích.
Về mặt nguyên tắc thì trứng vịt Bắc Thảo được muối khá kỳ công.
Bằng thuốc bắc, trà, vôi, đất sét và ủ trong một khoảng thời gian nhất định.
Tuy nhiên, để tiết kiệm chi phí nhân công, nguyên vật liệu.
Một số cơ sở sản xuất đã dùng hóa chất thay cho các nguyên liệu truyền thống.
Trong quá trình chế biến, bất chấp những ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Và ngay sau đây xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng theo dõi chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn.
Để rõ hơn về điều này.
Đây là hình ảnh và video clip của một khán giả của chuyên mục Thực phẩm sạch hay bẩn gửi về.
Hình ảnh từ video clip cho thấy trứng hột vịt Bắc Thảo mà anh mua về có màu đen thẫm.
Tiếp xúc với chủ nhân của đoạn video clip thì được biết.
Trứng vịt này anh được một người bạn mang tới để làm mồi nhậu.
Thế nhưng do hôm đó dư thức ăn nên trứng vịt này được bỏ lại.
Ngày hôm sau anh mở ra và phát hiện nhiều điểm bất thường.
Đây là mấy cái trứng còn lại của hôm trước này.
Nhưng mà có một trứng là tôi sử.
Đập ra tôi sử dụng, tôi thấy ghê quá, tôi không có sử dụng được.
Thì đây là một cái trứng mà tôi chẻ ra nè.
Nó cũng giống như cái trứng kia này, nhìn nhìn rất là ghê.
Tôi không biết là người ta làm nó như thế nào mà tôi thấy tôi cũng ghê quá.
Chắc là không có dám ăn.
Đây là cái hình mà hôm trước mà sau khi mà tôi mổ cái trứng trước ra tôi xem nó như thế nào á.
Thì tôi quay lại nè.
Đây, nhìn thấy nó ghê nè.
Cái mùi nó rất là kinh khủng.
Nó mùi nó hăng hăng, nó giống như là nó có một cái chất gì đó rất là khó chịu.
Theo mô tả của người đàn ông này thì nhìn vẻ bề ngoài, trứng vịt không có gì bất thường.
Tuy nhiên khi bổ ra, nó có mùi hôi thối bất thường.
Khi nếm vào có vị đắng đắng.
Phải chăng chiếc trứng vịt bất thường về màu sắc và mùi vị đến từ đây?
Những thủ thuật bẩn trong việc chế biến ra loại trứng này.
Bởi thời gian qua đã có rất nhiều thông tin về hành vi sử dụng hóa chất độc hại.
Để chế biến loại trứng này.
Ban đầu là Trung Quốc.
Và sau đó là đến Việt Nam.
Theo những người có kinh nghiệm lâu năm trong nghề làm trứng.
Thì cách làm trứng bắc thảo truyền thống mất nhiều thời gian.
Tốn nhiều nhân công.
Cũng như phải sử dụng nhiều loại nguyên liệu.
Như vôi, trà, thuốc bắc, đất sét.
để trộn lại
với các loại nguyên liệu
Và bao cứng trứng.
Tuy nhiên, vì hám lợi và tiết kiệm chi phí nhân công.
Nguyên vật liệu.
Một số cơ sở sản xuất đã dùng hóa chất để thay thế.
Điều này khiến cho người tiêu dùng vô cùng lo lắng.
Hóa chất đó là gì?
Đó chính là hợp chất chứa đồng sunfat.
Chỉ cần bỏ các loại hóa chất này vào thùng.
Cho trứng vào ngâm trong một thời gian.
Là có sẵn sản phẩm tung ra thị trường.
Đó là chưa kể trứng nguyên liệu.
Được thu mua trôi nổi trên thị trường.
Không có giấy kiểm dịch từ cơ quan thú y.
Công nghiệp rẻ tiền để có giá thành rẻ.
Vậy Xuân Phát Đồng.
Chất tạo màu cho trứng được dùng vào việc gì?
Và có hại tới sức khỏe của con người như thế nào?
Trong trường hợp chúng ta sử dụng.
Hột vịt Bắc Thảo.
Mà đã được tẩm ướp làm bằng sunfua đồng.
Cái lượng đồng nó thấm qua vỏ trứng.
Và thấm vào trứng với một cái hàm lượng rất là cao.
Và nếu chúng ta sử dụng thường xuyên như thế này.
Thì cơ thể sẽ dẫn tới cái tình trạng là quá tải.
Và bị ngộ độc đồng.
Trong trường hợp chúng ta sử dụng rất nhiều đồng.
Thì nó sẽ dẫn tới những cái nguy cơ như sau.
Nguy cơ đầu tiên là đồng sẽ.
Gây ra một cái tình trạng ứ đọng.
Và gây tổn thương các cái tế bào.
Ở não, ở mắt, ở gan và ở thận.
Và khi tổn thương các tế bào.
Của những cơ quan quan trọng như thế này.
Thì chắc chắn chúng ta sẽ có rất là nhiều bệnh.
Và một trong những cái bệnh mà khá là phổ biến.
Nếu mà chúng ta bị quá tải đồng.
Gây ngộ độc đồng.
Đó là bệnh Wilson.
Bệnh này là cái bệnh làm cho cái chức năng thận.
Nó bị suy giảm nghiêm trọng.
Và có thể dẫn tới tử vong.
Vỏ trứng thuộc dạng dễ thẩm thấu.
Do đó nếu ngâm tẩm bất cứ hóa chất nào.
Cũng sẽ bị ngấm vào bên trong.
Lòng đỏ, lòng trắng.
Những hóa chất không được kiểm duyệt này.
Rất nguy hiểm, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Của người sử dụng.
Nếu chúng ta sử dụng hột vịt Bắc Thảo.
Có lẽ chúng ta cần phải hết sức quan tâm.
Đến nơi sản xuất.
Và nơi kinh doanh.
Chúng ta nên mua các loại hột vịt bạc thảo.
Được sản xuất bởi những cái nhà sản xuất.
Những thương hiệu có uy tín.
Và những cái nơi bán có cái thương hiệu tốt.
Đối với trứng thì hiện nay chúng ta cũng khá là yên tâm.
Bởi vì tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Và rất nhiều tỉnh thành.
Chúng ta đã có cái chuỗi thực phẩm an toàn.
Vào cái chuỗi sản xuất trứng an toàn.
Vì vậy chúng ta hoàn toàn có thể.
Dễ dàng tìm được ở trên thị trường.
Những thương hiệu sản xuất trứng tốt.
Trong đó có trứng bắc thảo tốt.
Chúng ta hạn chế tối đa việc mua trứng bắc thảo.
Không rõ nguồn gốc, không rõ xuất xứ.
Không có nhãn mác bao bì.
Để chúng ta tránh cái nguy cơ.
Chúng ta bị ngộ độc đồng.
Hoặc là những cái hóa chất khác.
Mà có một số người sản xuất gian dối.
Người ta đã không làm đúng cái lương tâm, trách nhiệm nghề nghiệp.
Thưa quý vị, những lời khuyên của bác sĩ vừa rồi.
cũng đã khép lại chương trình
Thực phẩm sạch hay bẩn ngày hôm nay của chúng tôi.
Hy vọng đã mang đến cho quý vị và các bạn.
Những thông tin bổ ích trong việc lựa chọn mua những quả trứng muối cho những bữa ăn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.